Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bị truy tố về 37 tội danh sau khi ông cất giữ trái phép các hồ sơ tuyệt mật về chương trình hạt nhân và vũ khí, cũng như kế hoạch quốc phòng của Quốc hội Mỹ sau khi rời Nhà Trắng.
Bộ Tư pháp Mỹ nêu rõ việc tiết lộ trái phép các tài liệu mật này có thể gây rủi ro cho an ninh quốc gia của Mỹ.
Trước đó, các điều tra viên đã thu giữ khoảng 13.000 tài liệu từ khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago của ông Trump vào năm trước.
Trong số đó thì có 100 hồ sơ được đánh dấu là mật, dù một luật sư của ông Trump khẳng định tất cả hồ sơ có dấu mật đã được trả lại cho chính phủ.
Theo cựu Tổng thống Donald Trump, ông nhận được lệnh triệu tập ra tòa án liên bang tại Miami vào ngày 13 tháng 6 tới.
Trong tuyên bố đăng trên mạng xã hội, ông Trump đã bác bỏ mọi cáo buộc.